Tại Cần Thơ, Ban Thường vụ Thành ủy đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua 3 năm thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện chỉ thị 05 đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, Ban Thường vụ Thành ủy đánh giá việc thực hiện chỉ thị 05.
Vẫn còn cán bộ đảng viên chưa nhận thức đầy đủ ý nghĩa, tầm quan trọng, nội dung yêu cầu của chỉ thị 05 đối với công tác xây dựng Đảng.
Dịp này có 54 tập thể, 75 cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố tặng bằng khen.